hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau thì miền Bắc từ đêm qua đến sáng ngày hôm nay thì một số nơi đã có mưa dông trên diện rộng. Riêng vùng núi và Trung du thì có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to. Trong ngày.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khi đi ra đường thì cả trẻ nhỏ và người lớn cần phải mặc áo chống nắng và đeo khẩu trang. Cảm ơn anh Thế Cương với những thông tin về thời tiết đáng chú ý. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bắt đầu chương trình An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị và các bạn, qua tin tố giác của người dân vào lúc 3 giờ 30 phút ngày 10 tháng 5, Phòng Cảnh
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt ổ nhóm đánh bạc lớn với nhiều đối tượng tham gia. Tại nhà đối tượng Phan Nhật Bản, 27 tuổi, ở thị trấn La Hà, huyện Tư Nghĩa, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi đã phối hợp với công an phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang đối tượng Phan Nhật Bản đang tổ chức đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa cùng 8 đối tượng khác tại phòng trọ ở tổ 4 phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi. Thu giữ tang vật dưới chiếu bạc và trên người các đối tượng số tiền 60 triệu đồng, 9 điện thoại di động, 5 mô tô cùng nhiều tang vật khác. Hiện vụ việc đang được bàn giao cho công an phường Chánh Lộ điều tra.
Chiều qua, Công an tỉnh Đắk Nông vừa bắt khẩn cấp ông Đỗ Văn Minh, bí thư đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng để làm rõ xác người chết cháy trong xe bán tải.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 4 tháng 5, người đi đường phát hiện trên quốc lộ 28, đoạn qua địa giới hành chính thôn Bon Pner, xã Đắc Som, huyện Đắk Long, tỉnh Đắk Nông, xe ô tô bán tải biển kiểm soát 51C 71570 bị cháy rụi.
Bên trong xe này có một thi thể người bị cháy đen biến dạng hoàn toàn, không thể xác định được nhân thân. Đăng ký chủ sở hữu xe ô tô này là ông Đỗ Văn Minh, bí thư Đảng ủy xã Liên Hà, huyện Lâm Hà. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định được người có liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này là Đỗ Văn Minh. Ngày 10.
Cơ sở của Phạm Quang Anh đã xuất 1,5 triệu chiếc với mức giá dưới 1 đô la Mỹ mỗi chiếc, hỗ trợ người dân và bác sĩ tại đó. Cái phương thức làm khẩu trang là đã.
trước đó công an tỉnh đắk nông vừa bắt khẩn cấp ông đỗ văn minh bí thư đảng ủy xã liên hà huyện đắk long xe ô tô bán tải biển kiểm soát năm mươi một c bảy mươi một nghìn năm trăm bảy mươi bị cháy rụi
cơ sở của phạm quang anh đã xuất một năm triệu chiếc với mức giá dưới một usd mỗi chiếc hỗ trợ người dân và bác sĩ tại đó
Thì luôn luôn nghe mọi người nói một điều là thành công, muốn thành công, muốn kinh doanh, muốn làm việc gì đó được là phải.
Có mối quan hệ, phải con ông cháu cha, phải gia đình giàu có hay là cái gì đó. Nhưng mà nghe mấy ông.
Nó kể thì thấy rằng là ở cơ bản rằng mình có thể học tập, rèn luyện, nỗ lực thì có thành công.
Bàn tay trắng. Thế là giúp cho mình có nhiều cái dũng khí hơn. Và sau cái thời gian làm truyền thông.
Thì là một thời gian ngắn là chuyển qua làm kinh doanh luôn. Tức là mình khởi nghiệp là làm về công.
Việc về may mặc cho tới tận giờ luôn, chỉ có là không phải là thất bại mà chính xác là nó có những cái.
Sự khó khăn ở cái giai đoạn khởi đầu thôi. Mà đối với mình thì mình không cho rằng bất kỳ một cái khó.
Khăn nào, một cái trở ngại nào vào một cái thời điểm đó gọi là thất bại cả. Tại vì nó chỉ thất bại khi mà.
Mình dừng lại thôi. Còn một khi mà cho dù mình chưa làm được nhưng mà mình vẫn chưa dừng lại, vẫn còn.
Chưa chưa chưa đến đi đến phút cuối cùng thì làm sao biết được là nó sẽ đạt hay không. Cho nên cứ.
Khi nào mà mình chưa dừng lại thì chưa gọi là thất bại được.
Cứ mình còn nỗ lực là vẫn còn cơ hội thành công.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý. Thưa quý vị, chạy lấn làn, vượt ẩu luôn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra.
Tai nạn giao thông cao. Những trường hợp cố tình vi phạm như trường hợp dưới đây thì cần được xử.
Lý nghiêm theo quy định của pháp luật, tránh xảy ra những vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
Ngày 10 tháng 5, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại cảnh xe khách Thành Bưởi biển.
Kiểm soát 51B50318 chạy lấn làn, suýt đâm trực diện với một phương tiện khác chạy đúng chiều. Sau.
Đó, tài xế xe đi đúng chiều cương quyết buộc xe khách Thành Bưởi phải lùi lại đi theo đúng làn đường quy.
Trên đường di chuyển, chiếc xe ô tô 7 chỗ hiệu Toyota Fortuner bất ngờ lao xuống sông khiến cho.
Hai người tử vong và một người bị thương. Trước đó, vụ tai nạn trên xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng.
Ngày 10 tháng 5 trên địa bàn xã Trực Thắng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định. Thời điểm xảy ra.
Tai nạn có 3 người ngồi trên xe. Lực lượng chức năng và người dân xung quanh đã phá cửa xe đưa.
Những người gặp nạn lên bờ, tiến hành các biện pháp sơ cứu. Tuy nhiên, hai người đã tử vong, một.
Người bị thương. Hiện nguyên nhân sự việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sau thời gian giãn cách xã hội thì các công trình xây dựng đã nhộn nhịp hoạt động trở.
Lại kéo theo đó là vi phạm liên quan đến xe quá khổ quá tải và xe chở vật liệu xây dựng làm rơi.
Vãi cát sỏi trên đường có chiều hướng gia tăng. Để đảm bảo an toàn cho người dân đi lại thì phòng.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã triển khai mở đợt cao điểm xử lý nghiêm các vi.
Phạm trên địa bàn toàn thành phố. Các tổ công tác được bố trí tại nhiều địa điểm khác nhau trong các.
Đường nội thành Hà Nội để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp vi phạm. Trong quá trình làm.
Nhiệm vụ, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6 đã phát hiện các trường hợp vi phạm. Trong đó.
Có trường hợp tài xế đã bị xử phạt trước đó, tuy nhiên vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện để xảy.
Ra vi phạm. Lối trước là lối bị lôi kéo rơi vãi ra đường. Hôm nay thì cái lối hôm nay thì cũng lỗi có che phủ bạt nhưng.
Nó vẫn bị để rơi vãi, ký hợp đồng với công ty rồi đấy. Bây giờ mà không chạy thì phá.
Hợp đồng thì công ty phạt thì không chạy không được. Thực hiện kế hoạch của lãnh đạo phòng.
Và ban chỉ huy đội thì tổ công tác thì thường xuyên tuần tra kiểm soát, tuần lưu trên tuyến để xử lý.
Các trường hợp xe tải vi phạm lỗi, các chủ yếu lỗi quá tải và lỗi chở hàng, chở đất cát rơi vãi ra.
Đường. Trong quá trình tuần tra kiểm soát thì khi phát hiện được những xe mà đã bị lập biên bản rồi.
Thì tổ công tác vẫn tiếp tục xử lý và lập biên bản tiếp theo.
Để có tính răn đe và yêu cầu lái xe chấp hành nghiêm theo quy định. Đồng thời tuyên truyền cho lái xe là.
Phải chấp hành đúng theo luật giao thông đường bộ, chở hàng đúng trọng tải và đi theo đúng tuyến đường.
Việc xử lý các trường hợp vi phạm về các lỗi như chở quá tải, để rơi vãi vật liệu xây.
Dựng không chỉ được thực hiện tại các tuyến đường nội thành mà ngay cả các huyện ngoại thành Hà Nội.
Các tuyến quốc lộ trọng yếu cũng được lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên tuần tra kiểm soát để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Để thực hiện cái chỉ đạo của ban giám đốc cũng như là của lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông.
Thì đội cảnh sát giao thông số 8 đã bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát trên tuyến đường 1A.
Xử lý triệt để những xe chở vật liệu xây dựng rơi vãi, gây mất an toàn giao thông.
Trong quá trình kiểm tra xử lý.
Nhiều trường hợp tỏ ra thái độ.
Không hợp tác cũng như là gọi điện nhờ các mối quan hệ để bỏ qua các lỗi vi phạm.
Cũng có nhiều trường hợp đã vi phạm đến lần thứ hai và lần thứ ba.
Và tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Không ra quân từng tháng, từng quý, kế hoạch cao điểm sẽ được duy trì xuyên suốt đến cuối năm 2023.
Các tổ công tác được yêu cầu không nghe điện thoại can thiệp.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Không có ngoại lệ.
Để đảm bảo hoàn thành chương trình năm học 2019.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Đã có công văn yêu cầu các đơn vị.
Trường học bố trí dạy học trực tiếp.
Cả ngày thứ Bảy, cả hai buổi sáng và chiều.
Học sinh yếu sẽ được phụ đạo miễn phí.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Thủ trưởng các đơn vị cơ sở giáo dục.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bố trí các hoạt động dạy và học trực tiếp.
Cả ngày thứ bảy, cả hai buổi sáng chiều.
Kết hợp với việc dạy trực tuyến.
Học qua truyền hình, có kế hoạch phụ đạo.
Miễn phí cho học sinh yếu.
Đảm bảo hoàn thành tốt chương trình.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Cùng với đó, Sở đề nghị các đơn vị trường học.
Nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, khử khuẩn bề mặt.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã nhắc đến.
Ở phần đầu của bản tin sáng ngày hôm nay.
Thì Hà Nội cũng bắt đầu đón học sinh tiểu học.
Và trẻ mầm non tới trường.
Sau hơn 3 tháng nghỉ do dịch bệnh Covid-19.
Và đến thời điểm này thì tất cả.
Các trường tiểu học và mầm non đã có sự.
Chuẩn bị cần thiết để đón học sinh.
Quay trở lại trường và do không còn quy định.
Giãn cách lớp học nên khi học sinh.
Tiểu học và mầm non quay lại, nhiều trường.
Đã quyết định dạy học như bình thường.
Và tổ chức bán trú cho trẻ. Hiện.
Phóng viên của chúng tôi đã có mặt tại một trường tiểu học.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội để ghi nhận về tình hình này.
Và ngay sau đây xin mời phóng viên Thanh Bình.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì tôi đang có mặt.
Tại trường tiểu học Trung Yên.
Trong ngày hôm nay thì nhà trường.
Sẽ đón 1.800 học sinh tới trường.
Và cũng trong ngày hôm qua thì công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã được.
Nhà trường chuẩn bị từ cơ sở vật chất.
Cho đến những cái thiết bị y tế thiết yếu.
Đặc biệt là một phòng cách ly đặc biệt.
Đã được nhà trường chuẩn bị.
Phòng những trường hợp cần thiết.
Và đứng bên cạnh tôi đây là cô giáo Nguyễn Thị Hồng Phương.
Hiệu phó trường tiểu học Trung Yên.
Vâng, thưa cô giáo là xin cô giáo có thể cho biết.
Là hiện nay cái quy định giãn cách trong lớp học.
Đã không còn. Tuy nhiên thì cái công tác.
Chúng ta cũng không thể lơ là với công tác.
phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Vậy thì nhà trường đã có những phương án như nào để mà đảm bảo?
Việc là hạn chế tiếp xúc.
Giữa các cái lớp học và đặc biệt là.
Hạn chế tiếp xúc đông người ở trong trường học.
Để hạn chế sự tiếp xúc.
Giữa học sinh các lớp và chốn đông người.
Thì sáng hôm nay.
Trường tiểu học Trung Yên đã phân làn đi.
Cho học sinh ngay từ cổng trường.
Học sinh được đo thân nhiệt để giám sát.
Và phân loại.
Khuyến khích học sinh trong giờ ra chơi.
Nên chơi ở trong khuôn viên lớp học của mình.
Không yêu cầu học sinh đeo khẩu trang trong lớp học.
Nhưng phải đeo khẩu trang khi đi trên đường.
Và chốn đông người.
Nhà trường không tập trung học sinh.
Các hoạt động ngoại khóa, hoạt động tập thể.
Giờ chào cờ.
Ngày thứ hai, học sinh sẽ chào.
Cờ trong lớp học. Nhà.
Nhà trường tăng cường thực hiện vệ sinh phòng học.
Nhà vệ sinh, lau khử khuẩn.
Bề mặt hàng ngày.
Và tiếp tục duy trì các biện pháp.
Thực hiện phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thưa là hiện nay thì.
Công tác mà đón tổ chức các lớp ăn bán trú.
Thì rõ ràng là rất được các phụ huynh quan tâm.
Vậy thì về cái công tác này thì.
Đã được nhà trường chuẩn bị như thế nào?
Song song với việc dạy và học.
Công tác bán trú được nhà trường.
Quan tâm và giám sát chặt chẽ.
Ngày hôm qua, bếp ăn của nhà trường.
Đã được tổng vệ sinh toàn bộ.
Khử khuẩn tất cả các đồ dùng.
Trang thiết bị.
Trong.
Nhà bếp và.
Các nhân viên nhà bếp.
Sáng nay cùng với những người.
Giao nhận thực phẩm đều đã được đo thân nhiệt.
Thực phẩm thì rõ nguồn gốc.
Đảm bảo an toàn.
Việc kiểm tra thực phẩm về số lượng.
Chất lượng gồm có các đại diện.
Tổ chức trong nhà trường.
Đó là cán bộ y tế.
Đại diện của ban giám hiệu.
Đại diện của giáo viên.
Và đặc biệt là có sự tham gia.
Của phụ huynh học sinh trong việc kiểm tra thực phẩm nhập vào bếp. Thực phẩm được đảm bảo an toàn và cung cấp đầy đủ các bốn.
Chất xơ và muối khoáng. Trong bếp thì hạn chế sử dụng các.
Thực phẩm đóng gói, chế biến sẵn và chú trọng về khâu.
Đảm bảo vệ sinh chế biến cho học sinh. Vâng ạ, xin cảm ơn cô ạ. Vâng, và bây giờ thì xin mời quay trở lại với trường quay ạ. Thưa quý vị và các bạn, thời gian.
và cũng cung cấp đầy đủ
các chất tiên dưỡng cho học sinh
Người tham gia giao thông qua những cách làm hay, mô hình sáng tạo mang lại hiệu quả vô cùng.
chất bột đường chất đạng chất béo

trong bếp thì hạn chế
Chậm rãi ra tìm và gom nhặt tất cả những tạp chất.
Bằng kim loại có trên mặt đường. Ngay bên cạnh tôi.
Lúc này là một chiếc xe với những chi tiết được thiết kế hết sức.
đảm bảo vệ sinh chế biến cho học sinh
Và mang lại rất nhiều lợi ích cho người dân trên địa bàn thành phố Long Xuyên. Để có thể hiểu hơn.
Về những lợi ích mà chiếc xe này mang lại thì xin mời quý vị cùng chúng tôi gặp gỡ chủ nhân của chiếc xe này nhé.
Với tấm lòng thiện nguyện, trách nhiệm vì cộng đồng, được sự hỗ trợ của một nhà.
Hảo tâm, ông Năm Sang đã tạo ra chiếc xe máy kéo có giàn nam châm, có khả năng hút được các vật liệu bằng kim loại.
Bù lon, đinh, ốc vít, dễ gây nguy hiểm cho người và phương tiện khi tham gia giao thông.
Cái công ty Châu Thuận đó.
Thì tài trợ cho chú chiếc xe.
Chú xuất công ra chú chạy.
Đó là mình lưu thông trên đường để cho bà con.
Khỏi bị bể bánh xe.
Bớt xảy ra tai nạn.
Đều đặn 8 tiếng mỗi ngày.
Tuần cách tuần.
Ông Năm Sang tạm gác lại công việc của mình.
Để cùng người bạn đồng hành.
Lan bánh qua từng ngõ ngách của thành phố.
Mỗi vòng xe ông đi qua.
Đến đâu là giúp người dân.
Yên tâm lưu thông trên đường tới đó. Mấy con ốc vít rất nhiều luôn. Đinh thì thí dụ trong đó nó khoảng.
Với việc làm của mình.
Ông Nguyễn Thanh Sang không chỉ góp phần tích cực.
Giúp giảm thiểu tai nạn giao thông.
Bảo đảm mỹ quan đô thị.
Mà còn kêu gọi nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Qua đó cũng lan truyền.
Những giá trị tốt đẹp trong cuộc sống.
Đây là hành động cao đẹp.
Nhân văn, có nghĩa sâu sắc.
Tôi đề nghị nhân rộng.
Mô hình này trong toàn tỉnh.
Và nhân dịp này tôi cũng kêu gọi.
Các tổ chức cá nhân.
Các doanh nghiệp.
Chúng ta cùng chung sức.
Để góp phần.
Gây quỹ cho anh Sang có một cái nguồn.
Kinh phí để tiếp tục duy trì.
Và hoạt động lâu dài.
Những tâm huyết của ông Năm Sang.
Ở An Giang hay việc làm tự nguyện.
Của tổ cựu chiến binh cứu hộ cứu.
An toàn giao thông Thanh Hóa.
Hay nhóm cứu hộ giao thông đêm.
Ở Hà Nội.
Tất cả đều đã và đang góp phần không nhỏ.
Cho công tác đảm bảo an toàn giao thông.
Và nhân lên những hành động đẹp.
Vì cộng đồng.
Vâng, tiểu mục Sống đẹp vừa rồi.
cũng đã kết thúc chương trình an ninh ngày mới
Sáng ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã.